Sau 6 ngày xét hỏi, sáng nay hội đồng xét xử đã hoàn thành việc xét hỏi 92 bị cáo trong đường dây đánh bạc nghìn tỷ qua mạng Internet liên quan đến hai cựu tướng công an là Phan Văn Vĩnh và Nguyễn Thanh Hóa.
Trước khi diễn ra phần xét hỏi đối với cựu Cục trưởng Nguyễn Thanh Hóa, hội đồng xét xử đã yêu cầu Nguyễn Văn Dương lên bục khai báo để đối chất.
Dương khai, bị cáo rất buồn và thất vọng khi Nguyễn Thanh Hóa đã phủ nhận công ty CNC là công ty bình phong của C50. Trong khi đó, tất cả các hoạt động của CNC đều có sự chỉ đạo của ông Hóa.
Khi CNC hợp tác với VTC Online đều có xin ý kiến của ông Nguyễn Thanh Hóa.
Tiếp đó, hội đồng xét xử đã công bố lời khai và triệu tập một số cán bộ thuộc C50 và Cục An ninh Văn hóa Thông tin Truyền thông A87 để đối chất tại tòa.
Những người làm chứng là cán bộ cấp phòng thuộc C50 cho biết.
Sau khi phát hiện game bài rigvip có dấu hiệu đánh bạc, có các mục đổi thưởng từ tiền ảo sang tiền thật, đã báo cáo lãnh đạo phòng, báo cáo phó cục trưởng và cục trưởng C50 là ông Hóa.
Cuối buổi sáng nay, hội đồng xét xử thông báo hoàn thành việc xét hỏi đối với 92 bị cáo. Đại diện Viện Kiểm sát trình bày phần luận tội đối với 92 bị cáo.
Theo quan điểm của Viện Kiểm sát, đây là vụ án có tính chất mức độ nguy hiểm với 6 loại tội, trong đó có 3 loại tội nghiêm trọng, tính chất, mức độ hậu quả của vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Đường dây này đã lôi kéo gần 43 triệu tài khoản đánh bạc, thu lợi bất chính hơn 9.853 tỷ đồng.
Để tham gia bóc gỡ đường dây này, cơ quan điều tra đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ với thời gian điều tra 12 tháng.
Cơ quan tố tụng đã khởi tố 105 bị can ở 24 tỉnh trong cả nước, đã thu hồi hơn 1.300 tỷ đồng.
Kê biên tài sản trị giá hơn 240 tỷ đồng.
Vụ án được giải quyết theo cơ chế đặc thù và được chia làm hai giai đoạn.
Chiều nay, phiên tòa tiếp tục diễn ra phần luận tội của Viện Kiểm sát và tiến hành tranh tụng tại phiên tòa.